Chính phủ đã chính thức xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội về đối tượng, nguồn vốn của gói 62.000 tỷ để sớm ban hành hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Theo tính toán của chính phủ, gói hỗ trợ sẽ trị giá 62.000 tỷ đồng, tăng 2.000 tỷ đồng so với dự kiến ban đầu.
Gói hỗ trợ sẽ dành cho khoảng 20 triệu người của 6 nhóm đối tượng, người có công với cách mạng được hỗ.
Trợ 500.000 đồng, hộ nghèo và cận nghèo, lao động bị buộc thôi việc, hộ kinh doanh cá thể bị ngừng kinh doanh cùng được hỗ trợ với mức 1 triệu đồng.
Người mất việc từ 14 ngày trở lên được hỗ trợ 1.800.000 đồng một tháng. Các doanh nghiệp có lao động ngừng việc trong 3 tháng và doanh nghiệp có 50% lao động nghỉ việc cũng được hỗ trợ.
Dự kiến ngân sách nhà nước sẽ hỗ trợ trực tiếp 36.000 tỷ đồng, bên cạnh đó là lấy từ ngân sách trung ương, ngân sách địa phương và các khoản hỗ trợ gián tiếp thông qua việc cho phép doanh nghiệp.
Người lao động dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất. Dự kiến trong tuần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về gói hỗ trợ trên.